Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày gián đoạn mưa, dự báo từ trưa và chiều nay, nhiễu động gió đông sẽ hoạt động mạnh hơn, gây mưa diện rộng khắp cho các tỉnh Nam Bộ, Tây Nguyên và một dọc ven biển Trung và Nam Trung Bộ. Trong đó
Các tỉnh như Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và miền Đông Nam Bộ.
Sẽ là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của cả hai loại hình thế gây mưa.
Nên sẽ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa từ 30 đến 60 mm.
Mưa to trùng đúng vào thời điểm triều cường dâng cao nên khả năng tiếp diễn tình trạng ngập úng nặng.
Đặc biệt là với các khu vực vùng trũng, trong đó phải kể đến thành phố Hồ Chí Minh.
Do mưa nhiều trở lại nên nền nhiệt ban ngày tại các khu vực sẽ không quá cao.
Phổ biến ở mức từ 28 đến 31 độ cho các tỉnh ven biển Trung Bộ cũng như Tây Nguyên.
Riêng khu vực Nam Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn một chút nhưng cũng phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Thời tiết không còn oi nóng như những ngày vừa qua nữa.
Dự báo sang ngày mai, vùng mưa có thể lan dần lên phía bắc các tỉnh như Quảng Trị.
Quảng Bình, Hà Tĩnh và miền Nam của Nghệ An.
Đợt mưa này được nhận định kéo dài đến hết ngày 18, sau đó khi nhiễu động gió đông suy yếu.
Thì mưa tại khu vực này sẽ tạm thời giảm hơn về diện và lượng trong ngày 19.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, dự báo trong những ngày tới.
Các tỉnh miền Bắc vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh lệch đông.
Trời phổ biến nhiều mây về đêm và sáng với mức nhiệt từ 21 đến 24 độ.
Tuy nhiên sang đến ban ngày trời nắng ấm nên nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Lên ngưỡng từ 28 đến 30 độ trong buổi trưa và chiều.
Một vài nơi thuộc phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu hay Điện Biên.
Nhiệt độ có thể tăng lên mức từ 30 đến 31 độ.
Thời tiết nói chung khá thuận lợi cho việc gieo trồng các loại rau màu vụ đông.
Trên biển trong 3 ngày tới, toàn bộ khu vực Biển Đông.
Bao gồm hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ tiếp tục thịnh hành gió đông bắc đến đông.
Hoạt động chủ yếu mức cấp 4, cấp 5 nên sóng biển không cao và cũng không gây tình trạng biển động.
Tuy nhiên, điều đáng lưu ý là cùng với sự hoạt động mạnh dần lên của rãnh thấp xích đạo.
Cùng với nhiễu động gió đông nên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, mưa rông sẽ có xu hướng tăng hơn.
Trong cơn dông thì tàu thuyền cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.